Nhằm hỗ trợ các ngân hàng chuyển đổi 25 triệu thẻ ATM sang thẻ chip theo lộ trình của Ngân hàng Nhà nước.
Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS sẽ giảm phí dịch vụ chuyển mạch cho 48 ngân hàng.
Theo đó, nhằm hỗ trợ các ngân hàng hoàn thành mục tiêu chuyển đổi 25 triệu thẻ ATM theo lộ trình chuyển đổi thẻ chip của Ngân hàng Nhà nước.
Napas sẽ tiếp tục giảm từ 47 đến 80% phí dịch vụ chuyển mạch tùy theo loại giao dịch cho các ngân hàng.
Hoàn thành các điều kiện kỹ thuật để chuyển đổi thẻ từ sang theo tiêu chuẩn thẻ chip nội địa từ ngày 1 tháng 5 năm hai.
Bên cạnh đó, để hoàn thiện nâng cấp hệ thống thanh toán bù trừ điện tử các giao dịch bán lẻ kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Napas sẽ giảm tiếp 25% phí dịch vụ chuyển mạch cho các ngân hàng thành viên triển khai kết nối với hệ thống thanh toán bù trừ điện tử các giao dịch bán lẻ của đơn vị.
Lộ trình giảm phí dịch vụ chuyển mạch do NAPAS xây dựng từ đầu năm 2018 nhằm.
Hỗ trợ các ngân hàng thành viên giảm các chi phí đầu vào, tạo điều kiện để các ngân hàng thành viên xây dựng chính sách phí dịch vụ hợp lý dành cho khách hàng.
Qua đó, khuyến khích khách hàng trải nghiệm và sử dụng ngày càng nhiều hơn các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Thúc đẩy quá trình thanh toán không dùng tiền mặt theo định hướng của chính phủ.